Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay khối không khí lạnh yếu với đới gió đông bắc đến đông.
Vẫn là hình thế chính tác động đến các tỉnh Bắc Bộ.
Vì thế toàn miền Bắc vẫn có chung một tình trạng thời tiết đó là mây nhiều.
Kèm theo đó là hiện tượng sương mù nhẹ về đêm và sáng sớm.
Cùng một mức nhiệt tương đối dễ chịu là từ 18 cho đến 21 độ.
Tuy nhiên đến sáng và trưa mai, một khối không khí lạnh mới sẽ tăng cường xuống nước ta.
Cường độ của khối lạnh lần này không quá mạnh và chỉ gây mưa một vài nơi ở miền Bắc.
Nhưng nó cũng sẽ duy trì tình trạng mây nhiều gần như suốt cả ngày.
Nền nhiệt miền Bắc ngày mai sẽ giao động ở mức thấp với các tỉnh vùng núi như Lào Cai.
Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn hay là khu vực Lạng Sơn, không khí lạnh tác động trước 10 giờ sáng.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ chỉ từ là.
Cho đến 24 độ.
Với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, sau mười hai giờ không khí lạnh mới tác động.
Vì thế nhiệt độ sẽ ở ngưỡng là từ 24 cho đến 26 độ.
Và sau 16 giờ chiều, khi không khí lạnh đã tác động đến nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Thì nền nhiệt ngày ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 24 độ.
Trời chuyển lạnh trên diện rộng và đến tối và đêm mai thì sẽ là tiết trời rét.
Đặc điểm của khối không khí lạnh tác động xuống nước ta ngày mai không phải xuống theo dạng Bắc Nam.
Mà nó di chuyển xuống nước ta vừa lệch về phía đông.
Vì thế gần như đồng thời khi ảnh hưởng đến Trung Bộ.
Nó cũng tạo ra tương tác với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Kết hợp với nhiễu động gió đông vẫn duy trì.
Vì thế từ sáng và gần ngày mai, suốt dọc các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào cho tới tận Ninh Thuận.
Duy trì tình trạng mây nhiều và có mưa từ giải rác đến nhiều nơi.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Trung vì thế cũng đồng loạt giảm.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt giảm còn 25 27 độ.
Và các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ có mức nhiệt là 26 cho đến 29 độ.
Nhiễu động gió đông cũng sẽ làm thay đổi thời tiết ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Đêm nay nó sẽ khiến cả hai khu vực này trời nhiều mây.
Và nhưng mưa thì mới xuất hiện ở chỉ một vài nơi.
Và ngày mai cả hai khu vực nắng yếu.
Vì thế mức nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giảm xuống còn là 25 cho đến 27 độ.
Trong khi ở Nam Bộ phổ biến mức nhiệt là dưới 32 độ.
Đến chiều và tối mai khi gió đông đã tích tụ đủ ẩm.
Mây đối lưu phát triển đủ dày.
Nó sẽ gây mưa rào và rông ở các tỉnh là Con Tum hay là Gia Lai.
Cũng như là khu vực Nam Bộ, trong đó ở các tỉnh ven biển miền Tây.
Như Kiên Giang, Bạc Liêu hay Cà Mau sẽ có những điểm mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển, từ trưa và chiều mai dưới tác động của không khí lạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc sẽ mạnh dần lên cấp 5.
Sau tăng lên cấp 6 và giật đến cấp 8.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp năm.
Ngày mai tăng lên cấp 6, cấp 7, giới cấp 9 và nhiệt độ là 24 cho đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ là 26 cho đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.